Ngày 29 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Phước, 41 tuổi.
Cựu cán bộ phòng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Đồng Nai 15 năm tù về tội giết người.
Và 3 năm tù về tội sử dụng vũ khí quân dụng trái phép. Tổng hình phạt cho bị cáo Phước là 18 năm tù.
Theo cáo trạng, tối ngày 6 tháng 1 năm 2018, Nguyễn Tấn Phước là trung úy cán bộ phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đồng Nai đến đơn vị lấy tư trang và khẩu súng rulo bỏ vào túi xách rồi đi xe máy về nhà.
Trên đường đi, nhớ ra chuyện người tình là Nguyễn Hoài Trang nhờ tìm con gái bỏ nhà đi với Bùi Việt Hải.
Nên Phước chạy đến phòng trọ của Hải ở phường Trung Dũng, thành phố Biên Hòa để tìm gặp.
Khi đến nơi, Phước gặp Hải, hai bên lời qua tiếng lại. Sau đó Phước rút súng bắn một phát trúng vào đầu Hải.
Khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ. Gây án xong, Phước bỏ khẩu súng vào cốp xe máy rồi bỏ chạy.
Sau đó, được người thân động viên, Phước đã đến công an phường Trung Dũng đầu thú và khai nhận về hành vi của mình.